Xe máy là phương tiện có liên quan đến tai nạn giao thông nhiều nhất, chiếm 17 trên 19 vụ.
Trước tình hình trên, Công an tp Hcm yêu cầu các lực lượng chức năng.
Cần có sự phối hợp chặt chẽ trong công tác ra quân xử lý, đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Tập trung xử lý các trường hợp vi phạm là nguyên nhân dẫn đến tai nạn giao thông chết người mà quận đã đánh giá.
Kể từ tháng 7 năm 2019, tức là trong vòng 2 tuần tới, thì.
Các bệnh viện trong cả nước sẽ đồng loạt triển khai hồ sơ sức khỏe điện tử.
Nhằm tiến tới mục tiêu đến năm 2050, phấn đấu 90% dân số sẽ được quản lý sức khỏe.
Đó là thông tin tại hội thảo đẩy mạnh triển khai hồ sơ sức khỏe.
Tại các cơ sở y tế được tổ chức tại tp hcm vào sáng ngày 17 tháng 6.
Theo báo cáo từ 41 tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Đến nay mới chỉ có 31 nơi triển khai hồ sơ sức khỏe điện tử.
Các địa phương hiện nay đều có kế hoạch triển khai hồ sơ sức khỏe điện tử.
Tuy nhiên, điều bất cập là các phần mềm áp dụng hiện chưa liên thông được với nhau.
Một số địa phương còn lúng túng khi triển khai trong việc lựa chọn phần mềm.
Mã định danh y tế, mẫu hồ sơ và các hướng dẫn về khai thác dữ liệu phục vụ công tác quản lý.
Để giải quyết các vấn đề này, hiện Cục Công nghệ Thông tin đang phối hợp với Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Xác định phương thức xây dựng mã và quy định về mã định danh y tế.
Tạo tài khoản người dùng và phân quyền quản lý.
Sở Giáo dục và Đào tạo vừa tổ chức họp giữa sở với 6 trường đại học.
Để thống nhất công tác phối hợp tổ chức kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia tại tp hcm.
Và trong tuần này thì Sở cũng sẽ triển khai các buổi tập huấn cho lãnh đạo 111 điểm thi.
Cũng như là lực lượng thanh tra giám sát.
Về công tác phối hợp, Sở Giáo dục Đào tạo đề nghị các sở ban ngành phối hợp gồm.
Công an tp hcm, cảnh sát phòng cháy và chữa cháy, Tổng công ty điện lực.
Bưu điện Viễn thông, Sở Thông tin và Truyền thông, Sở Y tế, lực lượng thanh niên xung phong thành phố.
Sở Tài chính, Sở Giao thông Vận tải tạo điều kiện cho Sở Giáo dục và Đào tạo hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Tất cả công tác vận chuyển bàn giao đề tại điểm thi, lưu bài làm của thí sinh, vận chuyển bài làm về nơi tập trung.
Đều có lực lượng công an cùng cán bộ được phân công giám sát thực hiện đúng quy trình nghiêm ngặt, quy định chặt chẽ.
Về công tác chấm thi, các bài thi trắc nghiệm giao cho trường đại học phối hợp chủ trì chấm thi.
Sở phụ trách chấm bài môn tự luận ngữ văn. Sở dự kiến huy động 800 giáo viên chấm thi và khoảng 1.000 người hỗ trợ các công tác liên quan.
Thưa quý vị, ghi nhận trong 2 ngày vừa qua, giá vải thiều tại thị trường thành phố Hồ Chí Minh đang dao động từ mức 45 đến 60 ngàn đồng một kg.
Đây là mức giá thấp hơn nhiều so với vải thiều tại tỉnh Bắc Giang.
Ngay tại thủ phủ vải thiều Bắc Giang và huyện Lục Ngạn, vải thiều loại 1 có giá dao động từ 50.000 đến 70.000 một kg.
Với mức giá này, trái vải đặc sản Bắc Giang.
Duy trì được giá bán ổn định ở mức cao từ đầu vụ đến giờ.
Trung bình mỗi cây vải trưởng thành thu hoạch được khoảng 120 150 kg.
Chủ vườn thu về ít nhất 3,6 triệu đồng.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, giá vải thiều bán tại chợ khoảng 40.000 đồng đến 60.000 đồng một kg, còn tại siêu thị trên dưới 55.000 đồng một kg.
Thống kê sơ bộ của Sở Công Thương tỉnh Bắc Giang cho thấy đến ngày 15 tháng 6, tổng lượng vải thiều tiêu thụ trên toàn tỉnh ước đạt 78.640 tấn.
Tổng giá trị ước đạt khoảng 3.145 tỷ đồng.
Trong đó vải sớm ước đạt 37.550 tấn đã tiêu thụ gần hết, vải chính vụ khoảng 41.090 tấn đang thu hoạch.
Dự kiến thu hoạch chính vụ vải thiều năm nay sẽ kéo dài đến ngày 5 tháng 7.
Trong nước, trái vải Bắc Giang đã được phân phối rộng khắp các tỉnh thành ở cả ba miền Bắc Trung Nam.
Tại thành phố Hồ Chí Minh và khu vực phía Nam, tiêu thụ vải được tổ chức thông qua các thương nhân phân phối.
Các chợ đầu mối Thủ Đức, chợ Bình Điền, Hóc Môn, chợ đầu mối Dầu Giây Đồng Nai và các trung tâm thương mại, siêu thị Co.opmart.
Thưa quý vị, Ủy ban Nhân dân quận 7 thành phố Hồ Chí Minh vừa lập biên bản đình chỉ thi công dự án nhà ở biệt thự Green Star Sky Garden.
Thuộc địa bàn của phường Phú Mỹ, quận 7 do chưa hoàn chỉnh về pháp lý.
Cụ thể, dự án có quy mô 110 biệt thự và 900 căn hộ do công ty cổ phần đầu tư bất động sản.
Lộc Phát làm chủ đầu tư và bắt đầu xây dựng vào tháng 7 năm 2000.
Theo tìm hiểu, dù xây dựng gần một năm nay, nhưng đến ngày 22 tháng 5 mới đây, lực lượng thanh tra của quận 7 mới phát hiện.
Dự án này còn thiếu quyết định bàn giao đất của Ủy ban Nhân dân tp Hcm.